đồng thời di lý đối tượng nguyễn thu đặng văn bằng về công an tỉnh bắc ninh để tiếp tục phục vụ cho công tác điều tra
đồng thời di lý đối tượng nguyễn thị thu đặng văn bằng về công an tỉnh bắc ninh để tiếp tục phục vụ cho công tác điều tra
Cũng như Nguyễn Thị Ngọc Như là đối tượng cầm đầu, các đối tượng trong vụ án này chủ động tìm những người phụ nữ đang mang thai đến khám để đặt vấn đề xin nuôi hoặc mua lại những bé mới sinh, chuẩn bị sinh và đề nghị bồi thường lại cho mẹ của bé với số tiền dao động từ 20 đến 40 triệu đồng một bé.
Sau khi thỏa thuận, đối tượng sẽ tìm người mua để bán lại các bé với giá từ 35 đến 60 triệu đồng một bé và thu lợi bất chính từ số tiền chênh lệch kèm theo là các giấy tờ giả, giấy chuyển sinh.
Giấy xác nhận ADN, giấy khai sinh được bán với giá 30 đến 40 triệu đồng một bộ, nhằm hợp thức hóa nguồn gốc các bé cho những người mua, nếu khách mua có nhu cầu.
Xác định cái tội phạm mua bán người, đây là một tội phạm được quy định trong Bộ luật Hình sự.
Cái người mua thì cũng là vi phạm pháp luật, cái người môi giới cũng là vi phạm pháp luật, thậm chí cái người mà bán chính con đẻ mình cũng là vi phạm pháp luật.
Như vậy thì theo tôi thì những người nhân dân nên phải hiểu biết, nắm bắt rõ quy định pháp luật để chúng ta chấp hành cho.
Đúng, cụ thể như là cái người mà có thai ngoài ý muốn thì nếu ta không có đủ điều kiện nuôi con thì có thể là tìm đến các cái trung tâm bảo trợ xã hội để có thể khi sinh ra thì giao con mình cho những trung tâm nó nuôi dưỡng, hoặc là họ có những cái điều kiện hỗ trợ đối với cái cá nhân đó.
Còn đối với cái đối tượng mà dạng như là không có cái điều kiện sinh con thì có thể là tìm đến những trung tâm bảo trợ để qua họ thì họ tư vấn rồi họ cho mình biết.
Những cái thông tin những đứa trẻ nào có đủ điều kiện nó phù hợp thì mình qua con đường đó mình nuôi, sinh con nuôi hợp pháp.
Sau khi mà triệt xóa thành công vụ án thì ban chuyên án chúng tôi cũng đã họp lại trên cơ sở tài liệu chứng cứ thu thập được, ngoài cái việc mà đánh giá về cái hành vi phạm tội của các đối tượng trong cái đường dây phạm tội này.
Thì chúng tôi cũng đã tìm ra được một số cái sơ hở thiếu sót trong cái công tác quản lý nhà nước.
Và hiện nay chúng tôi đang hoàn thành.
Các cái đề xuất kiến nghị để mà tham mưu cho lãnh đạo phòng cũng như là tham mưu cho ban giám đốc có những cái kiến nghị trong cái thời gian tới về cái công tác quản lý nhà nước, như là quản lý người đi xanh.
Hoặc là công tác cấp giấy chứng sinh, công tác cấp giấy khai sinh và một số cái công tác khác liên quan.
Lấy ở trên nhóm với ai mà đăng lên là cho bé đó. Nó bị hay bị hack nhiều lần á. Tôi thấy ai kết bạn
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Bình Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 8 bị can có liên quan về hành vi mua bán người dưới 16 tuổi và làm giả sử dụng tài liệu con dấu của cơ quan tổ chức, đồng thời củng cố để khởi tố đối với 16 nghi phạm có liên quan nhưng người mua trẻ sơ sinh sử dụng giấy tờ giả để hợp thức hóa nguồn gốc các bé.

Phát hiện bắt giữ để phá án. Cái thứ ba nữa là cái công tác vận động quần chúng cũng rất là quan trọng. Phá được vụ án, cảm thông trước bất hạnh của những đứa trẻ vừa mới mở mắt chào đời, cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự đã gom góp một ít kinh phí tặng cho bé khi được giao về cho một trung tâm bảo trợ xã hội trên địa bàn tỉnh nuôi dưỡng.
Phần lớn các bị can trong vụ án này đều không quan tâm đến số phận của những đứa trẻ mà mình bán đi sẽ ra sao.
Nhưng với tinh thần trách nhiệm, cán bộ chiến sĩ cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương đã kịp thời tìm và đưa những đứa trẻ trở về nơi mà các bé sẽ nhận được sự chăm sóc tốt nhất.
Có lẽ đây là vụ án để lại trong các anh nhiều cảm xúc và cũng là một niềm vui nho nhỏ của những người lính hình sự trong mùa xuân này.